Chiều nay ngày 15 tháng 5 tại thành phố Long Xuyên, An Giang, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng đã chủ trì hội nghị khẩn cấp nhằm giải quyết cấp bách tình trạng sạt lở bờ sông nghiêm trọng vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Phát biểu tại hội nghị, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng yêu cầu quy hoạch lại các tuyến dân cư, nhất là khu vực sạt lở, ven sông rạch vào khu vực an toàn, ổn định.
Hệ thống quan trắc cần đầu tư tốt hơn, cảnh báo sớm hơn, cần xem xét những đề xuất về vốn, cơ chế để giải quyết các vấn đề phát sinh trong ứng phó sạt lở, xâm thực của biển.
Nghiên cứu những ảnh hưởng tiêu cực của các đập thủy điện thượng nguồn sông Mekong khiến lượng phù sa, cát sỏi về thấp, gây thiếu hụt nguồn cát sỏi đáy sông, dẫn đến hố xoáy để có hướng khắc phục.
Giao các bộ Tài nguyên và Môi trường, Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Xây dựng, Bộ Khoa học Công nghệ cần thực hiện những phần việc của bộ ngành quản lý tháo gỡ vướng mắc cho địa phương, khắc phục tốt hơn nữa công tác xử lý sạt lở, xâm thực, biến đổi khí hậu.
Sớm đề xuất những phương án khả thi trình Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ phê duyệt.
Trước đó, Phó Thủ tướng Chính phủ Trịnh Đình Dũng cùng đoàn công tác đã đi khảo sát thực địa hiện trạng sạt lở tại xã Mỹ Hội Đông, Chợ Mới, tỉnh An Giang.